Ngày 3 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Quỹ học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ.
Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã tổ chức chương trình Dấu ấn 5 năm vì biển đảo quê hương.
Và kỷ niệm 5 năm thành lập câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Hướng về biển đảo quê hương, câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã kết nối những tấm lòng.
Những trái tim, những ý chí về biển đảo quê hương.
Từ khi thành lập đến nay, câu lạc bộ đã tiếp nhận 90 tỷ đồng ủng hộ của 827 tổ chức và cá nhân.
Tạo điều kiện cho 235 hội viên thăm và tặng quà tại quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Trao tặng 100 căn nhà tình nghĩa, nhà đồng đội cho các chiến sĩ hải quân.
Suất học bổng cho con em cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở đảo xa.
Qua cái hoạt động của cái quỹ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu thì tôi thấy một cái tổ chức của câu lạc bộ.
Có cái sức lan tỏa rất lớn.
Sự tuyên truyền và đặc biệt nhất cho các thế hệ nhận thức rất sâu sắc về cái giá trị lịch sử.
Và cái trách nhiệm của con cháu sau này để phải cùng với sức mạnh đoàn kết dân tộc.
Để vươn lên và bảo vệ vững chắc cái chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc nơi Biển Đông.
Những tình cảm và những sẻ chia của câu lạc bộ vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Đã góp phần động viên cán bộ, chiến sĩ vững chắc tay súng để bảo vệ biển đảo của Tổ quốc.